chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Sau gần 30 phút nhanh chóng triển khai, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên cùng nhân dân đã dập tắt hoàn toàn, đảm bảo an toàn về người và phương tiện tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn phòng hệ thống đấu dây MDF, ước tính thiệt hại khoảng 300 triệu đồng. Hiện nguyên nhân của vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.